Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Đảng và Nhà nước ta sẽ tiếp tục thúc đẩy công cuộc cải cách thể chế.
Vươn tới những chuẩn mực hàng đầu trong khu vực và thế giới để tạo môi trường và bệ đỡ cho sự phát triển nhanh và bền vững của doanh nghiệp và doanh nhân.
Chính phủ sẽ đồng hành và hỗ trợ cho sự phát triển của những doanh nghiệp làm ăn chân chính và có đóng góp cho đất nước.
Trong thành công của doanh nghiệp có đóng góp của chính quyền và trong thất bại của doanh nghiệp có trách nhiệm của chính quyền.
Thành công của doanh nghiệp, của doanh nhân là thành công của chính phủ, của nhân dân và của đất nước.
Về phía cộng đồng doanh nghiệp và doanh nhân, Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp hãy chung tay với Đảng và Nhà nước.
Trong những nỗ lực phòng chống tham nhũng tiêu cực và cải cách thể chế pháp luật, hoàn thiện môi trường kinh doanh.
Đồng thời phấn đấu tự nâng cấp mình vươn tới những chuẩn mực toàn cầu.
Qua 5 tháng phát động và triển khai, ban tổ chức trao tặng danh hiệu Doanh nhân Việt Nam tiêu biểu năm 2000.
Đã chọn được 100 doanh nhân có thành tích xuất sắc.
Dược sĩ Lê Thị Bình, Tổng Giám đốc Công ty Dược phẩm Tâm Bình là một trong 100 doanh nhân.
Đã vinh dự nhận danh hiệu Doanh nhân Việt Nam tiêu biểu và đón nhận Cúp Thánh Gióng 2000.
Vào tối ngày hôm qua 12 tháng 10, lần đầu tiên các nhạc công của đội nhạc lễ Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Đã tổ chức buổi biểu diễn chương trình âm nhạc đặc biệt.
Phục vụ nhân dân tại không gian phố đi bộ quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự chương trình.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Những giai điệu hào hùng nhưng sâu lắng do gần 100 nghệ sĩ, chiến sĩ công an nhân dân thể hiện.
Các tác phẩm được trình diễn là những bài hát ca ngợi về hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân và về Hà Nội như vì nhân dân quên mình.
Bác đang cùng chúng cháu hành quân, nối vòng tay lớn, tiến về Hà Nội.
Đây là chương trình âm nhạc lần đầu tiên được Bộ Công an trình diễn ở sân khấu ngoài trời.
Vì vậy đã có sự chuẩn bị đầu tư kỹ lưỡng về mặt nội dung, hình thức.
Thể hiện sự gần gũi giữa nhân dân và chiến sĩ công an nhân dân.
Đầu tiên thì phải nói là khi mà có cái tiết mục ra mắt này thì bản thân tôi.
Hoặc là tất cả anh em hoặc là mọi các lãnh đạo chỉ huy của đơn vị thì cũng rất mong là cái chương trình mà như này.
Thì làm sao để nó chết bản thân mình là phải cố gắng làm sao để cho nó làm sao cho nó hoàn toàn gọi là mỹ mãn.
Và cái thứ hai mong muốn là tất cả mọi người nữa là cũng là do đón nhận những cái tình cảm và sự nhiệt tình của mọi người.
Hoặc là của anh em mình, anh em cán bộ chiến sĩ đoàn nghi lễ phục vụ đối với.
Chương trình hòa nhạc đặc sắc do dàn kèn đoàn nghi lễ Công an Nhân dân biểu diễn.
Đã thu hút sự theo dõi của hàng nghìn người dân và du khách có mặt tại phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Các vũ công đoàn nghi lễ Công an Nhân dân cũng đã có những tiết mục diễu hành đường phố ấn tượng.
Với những đội hình được sắp xếp linh hoạt.
Đó là những bông hoa chào mừng ngày lễ của dân tộc hay hình vòng cung như bàn tay nâng cúp.
Chương trình đã để lại nhiều cảm xúc.
Đối với các khán giả.
Chị thấy rất là hào hùng, rất là hay.
Nói chung là chương trình đấy được dàn dựng chắc là chị nghĩ là cũng phải công phu lắm.
Thật tuyệt vời, đây là lần đầu tiên tôi được thưởng thức một chương trình độc đáo như thế này.
Âm nhạc được thể hiện rất tuyệt. Tôi cảm thấy rất thú vị khi ở Hà Nội.
Qua cái buổi đầu biểu diễn ngày hôm nay thì chúng tôi thấy là người dân trên địa bàn thủ đô.
Cũng như là du khách.
Rất là háo hức, đặc biệt là khi mà khách nước ngoài người ta được tiếp cận với đội nghi lễ của Công an Nhân dân, khi mà họ hiểu thêm về cái âm nhạc của nghi lễ của quốc gia cũng như là của ngành công an.
Việc tổ chức những chương trình nghệ thuật ở không gian ngoài sân khấu như thế này sẽ tạo cơ hội để quần chúng nhân dân thụ hưởng trực tiếp âm nhạc chính thống, chuyên nghiệp được thể hiện từ chính nghệ.
Chiến sĩ công an nhân dân, đồng thời tạo ra một thiết chế văn hóa, tạo sự gần gũi giữa lực lượng công an với nhân dân, xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Dự kiến thì chương trình sẽ được tổ chức thường xuyên định kỳ mỗi tháng và vào các dịp kỷ niệm ngày lễ lớn của đất nước cũng như của lực lượng công an nhân dân.
Tại không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm. Ở mỗi đêm biểu diễn thì sẽ có những bài hát tiết mục được đoàn nghi lễ Công an Nhân dân làm mới nhằm mang đến cho khán giả những món ăn tinh thần đặc sắc.
Qua đó góp phần kết nối văn hóa Việt Nam với thế giới, quảng bá hình ảnh đất nước, hình ảnh lực lượng công an nhân dân Việt Nam thân thiện, yêu nghệ thuật đến với đông đảo nhân dân và bạn bè quốc tế. Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp kỷ niệm

Thành tích của lực lượng công an nhân dân. Đây cũng là một dịp để các thế hệ cán bộ chiến sĩ trên cả nước đã từng công tác tại Cục Bảo vệ Kinh tế 1 gặp nhau sau gần nửa thế kỷ.
Với thành phần gồm hơn 80 cán bộ chiến sĩ, đoàn sĩ quan hưu trí thuộc Câu lạc bộ Sĩ quan hưu trí Cục Bảo vệ Kinh tế 1 đã tiến hành dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ Công an Nhân dân.
Dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích lịch sử Nha Công an Trung ương, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tại tỉnh Bắc Giang, đoàn cũng đã dâng hương dâng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, tỉnh Bắc Giang.
Là một trong những cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tại Cục Bảo vệ Kinh tế 1 từ những ngày đầu, đến năm 1981, khi Bộ Công an tổ chức bộ máy theo mô hình mới.
Bà Lưu Thị Tuyết Vân đã chuyển về công tác tại Tổng cục Hậu cần. Là một thành viên trong đoàn tham gia hành trình về nguồn lần này, với bà Vân, đây là một hành trình đầy ý nghĩa. Phải nói là.
là một trong những cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tại tổng cục hậu cần
Sáu điều đấy luôn luôn trong trí óc, trong tim của mỗi người cán bộ chiến sĩ, không những đang đương chức mà kể cả chúng tôi khi về hưu chúng tôi vẫn luôn tâm niệm sáu điều Bác Hồ dạy. Đây cũng là một cảm xúc chung của nhiều thành viên trong đoàn. Bên cạnh ý nghĩa uống nước nhớ nguồn, tưởng nhớ công ơn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ Công an Nhân dân.
Đối với mỗi thành viên trong đoàn, đây cũng là một hành trình về nguồn hết sức đặc biệt, bởi đây là lần đầu tiên sau hơn 40 năm, các cán bộ chiến sĩ trên khắp mọi miền Tổ quốc đã từng công tác tại Cục Bảo vệ Kinh tế 1 gặp mặt.
đây cũng là một cảm xúc chung của nhiều thành viên trong đoàn bên cạnh ý nghĩa uống nước nhớ nguồn tưởng nhớ công tác tại tổng cục hậu cần

bên cạnh ý nghĩa uống nước nhớ nguồn tưởng nhớ công tác tại tổng cục hậu cần